Hàng trăm học sinh và người dân xã Văn Luông, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ đã gặp rất nhiều khó khăn khi những chiếc cầu bị hư hỏng nặng nề do mưa lũ gây ra.
Việc tới trường hàng ngày rất vất vả khi người dân phải vượt qua những đập tràn, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Việc cầu bị sập hỏng đã gây nhiều khó khăn cho người dân nơi đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cơn lũ vừa qua đã khiến cả hai chiếc cầu trên địa bàn xã Văn Luông bị hư hỏng nặng.
Hiện tại, người dân nơi đây tạm thời phải đi qua cây cầu cũ đã xuống cấp.
Mọi sinh hoạt giao thương hàng ngày của người dân trở nên vô cùng khó khăn khi phải di chuyển quãng đường xa hơn.
Cả đi cả về mất khoảng 12 đến 13 cây số, tức một ngày có khoảng 8 lượt. Bây giờ là những người dân chả làm ăn được gì cả, cứ ở nhà một người là đưa đón hàng ngày bình thường thôi. Đấy, khổ lắm. Thì bên này thì nó lại có 3 trường học, một trạm y tế. Bây giờ nói người dân mà ốm thôi, để mà đi sang trạm là đã là không đi được rồi. Mà các cháu đi học sinh thì bây giờ cái đường đi đáng nhẽ nó chỉ có khoảng 1 cây số nhưng mà phải vòng vòng tới gần 10 cây.
Trong có 10 cây số mà trong khi đi kia chỉ cần nước hơi lên một tí, một trận mưa thôi, cái đập tràn kia là hầu như là không đi được.
Xã Văn Luông có gần 8 khẩu với 17 khu hành chính.
Các trường trạm chủ yếu là bên kia sông.
Việc cầu bị hư hỏng không những gây trở ngại cho người dân mà còn tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn đến tính mạng của người dân và các em học sinh.
Đã có lúc, nhiều em học sinh đã bắc thang.
Leo lên cầu để đi sang bên kia sông.
Tỉnh với huyện nó chỉ đạo là cho sửa chữa khẩn trương, nhưng mà do đo cái thông số của nó là nó hỏng lớn quá.
Thế bây giờ đương thiết kế để làm lại cầu mới.
Trong lúc ấy bà con thì công việc hàng ngày rất là cần phải lưu thông.
Nên là cái mong mỏi là làm được càng sớm càng tốt.
Hiện nay, các đơn vị thi công đang nỗ lực khắc phục.
Mố cầu Minh Đài mới để người dân đi lại được thuận tiện hơn.
Còn đối với cầu treo Bến Gạo, do hỏng hóc quá lớn và bản thân cầu đã xuống cấp.
Nên xã đã chỉnh cấp trên xin xây cho cầu mới bằng bê tông.
Người dân xã Văn Luông mong muốn các cấp có thẩm quyền sớm có phương án tu sửa.
Xây dựng lại cầu để các cháu đi học đỡ vất vả, người dân ổn định đời sống.